Không chỉ khó khăn bởi thời tiết khắc nghiệt kéo dài mà ngay cả đầu ra cho sản phẩm cam quýt.
Hiện nay bà con nông dân cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Đi dọc tuyến từ thành phố Bắc Kạn đi qua quốc lộ 3B thì như quý vị có thể thấy là như đằng sau lưng tôi.
Có rất nhiều điểm bán cam quýt nhỏ lẻ được người dân tự phát bán bên lề đường.
Điều này thì gây ra cái tình trạng là mất an toàn giao thông cũng như là cái năng suất sản lượng bán ra cũng chẳng được là bao.
Đầu ra cho sản phẩm cam quýt vẫn là một bài toán rất khó cho người nông dân.
Nếu như đầu vụ, khi lựa chọn những quả quýt to, mẫu mã đẹp, bình quân 1 kg quýt bán tại Quang Thuận có giá từ 12 đến 15 nghìn đồng.
Tuy nhiên, hiện nay khi đang vào mùa thu hoạch, 1 kg quýt cũng chỉ bán được giá trung bình từ 6 đến 10 nghìn đồng một kg.
Nhiều năm gần đây, trong bối cảnh đầu ra cho quýt rất khó khăn, nhưng nhiều chủ vườn vẫn tiếp tục trồng ồ ạt, tăng diện tích trồng với tâm lý lấy số lượng bù cho giá bán.
Tuy nhiên với giải pháp này càng khiến cho quả quýt tụt giá, thậm chí nhiều tư thương còn không dám mua theo vườn bởi sợ rủi ro.
Điều này càng khiến cho người nông dân lao đao với trái quýt.
Như mỗi năm thì có thu mua, nhưng mà cái vườn của cô là vừa rồi có ông ở trên này nó bảo đi mua vườn, xong là giá cả nó xuống ấy, xong là nó lại không mua nữa.
Bây giờ là phải bán lẻ, bán lẻ là không kịp.
Mặc dù đã có chỉ dẫn địa lý, thành lập được các hợp tác xã về quýt, thế nhưng vẫn chưa phát huy được hiệu quả.
Chính vì thế, việc tiếp cận được với thị trường, mở ra cánh cửa để thương hiệu quýt Bắc Kạn vươn xa là rất khó khăn.
Điều này rất cần đến sự hỗ trợ của các cấp chính quyền nhằm tháo gỡ những vướng mắc cho người nông dân.
Thì một là hỗ trợ tạo điều kiện để mà xây cái nhà bảo quản để mà mình bán giải vụ ra thì có cái thu nhập nó cao hơn. Hai nữa là cũng mong muốn rằng đối với cấp trên là mở rộng cái thị trường để mà tiêu thụ cho bà con mà cái giá thành nó sẽ cao hơn.
Có thể nhận thấy năm nay là một năm ít may mắn đối với người trồng quýt ở Bắc Kạn vì giá cả thấp và bấp bênh.
Cả một năm chăm sóc, vun trồng, đến nay nhiều chủ vườn coi như mất trắng.
Câu chuyện mất mùa được giá, được giá mất mùa hay thời tiết khắc nghiệt chỉ là một phần của vấn đề.
Đề.
Điều quan trọng hơn là phải làm cách nào để người nông dân Bắc Kạn phát huy tối đa hiệu quả của mô hình hợp tác xã.
Tìm ra thị trường riêng cho trái quýt đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Vẫn là bài toán cần sớm có lời giải.